Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, thì tính đến 18 giờ ngày hôm nay 18 tháng 9.
Cả nước ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 là công dân Việt Nam trở về từ Pakistan và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 18 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Khánh Hòa.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
1.068 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 941 ca, số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 31.319 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 423 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là

Người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 15.036 người.